Nhiều diện tích rừng phòng hộ từ nhiều năm trên địa bàn hai huyện miền núi Đắc Rông và Hướng Hóa.
Của tỉnh Quảng Trị đã bị các đối tượng ngang nhiên chặt phá. Điều đáng nói là mặc dù tình trạng trên.
Đã diễn ra từ cuối năm 2016 và đã được Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện, báo cáo, nhưng các lực lượng chức năng vẫn chưa thể ngăn chặn được tình trạng phá rừng.
Ngày một nghiêm trọng. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Hàng loạt cây gỗ lớn bị đốn hạ, bìa gỗ, nhánh cây nằm ngổn ngang giữa rừng.
Dấu vết của những lần vận chuyển gỗ vẫn còn rất mới. Đó là những gì đang diễn ra tại khu rừng.
Thuộc tiểu khu 678D và 688 do Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa, Đắc Rông quản lý.
Càng tiến sâu vào bên trong khu rừng, phóng viên phát hiện thêm hàng loạt cây gỗ lớn cùng chung số.
Phận tương tự, nhiều cây gỗ bị đốn hạ với dấu cắt còn khá mới. Dường như các đối tượng lâm tặc.
Đã xẻ thành phách và vận chuyển đi cách đây chưa lâu. Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt.
Khu vực thuộc rừng phòng hộ Đắk Rông Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, và trên cái tuyến rừng này thì không khó để bắt gặp hình ảnh những cái đoạn rừng bị lâm tặc tàn phá. Và trên cái tuyến đường vào cái khu vực.
Điện gió của tỉnh Quảng Trị thì vẫn còn những cái xúc gỗ và những cái vết mùn cưa còn rất mới như thế này.
Đến km 52 quốc lộ 9 nằm trên địa bàn hai huyện Đắk Rông và Hướng Hóa.
Là nơi bị lâm tặc tàn phá nặng nề nhất. Những thân cây có đường kính từ 40 đến 60 cm bị cưa đổ.
Các đối tượng phá rừng sau khi xẻ gỗ thành phiến đã sử dụng xe máy để vận chuyển về các thôn bản lân cận.
Đặc biệt, tuyến đường xuyên rừng do công ty cổ phần năng lượng quản trị mở ra để vận chuyển trang thiết bị.
Phục vụ việc thi công dự án thủy điện Khe Nghi đã bị các đối tượng lợi dụng để vào đốn cây rừng phòng hộ.
Trong quá trình mà thi công thì chúng tôi cũng thấy rằng là có hiện tượng bà con là người ta chở cái gỗ về.
Bằng phương tiện xe máy và đi qua các lối tắt mà về nương rẫy của bà con.
Trước tình trạng trên, từ cuối năm 2016 cho đến nay, mặc dù lực lượng quản lý bảo vệ rừng.
Của Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông đã đóng lán ở lại tại rừng.
Tăng cường lực lượng để tuyên truyền vận động tuần tra, ngăn chặn đẩy lùi các đối tượng vào rừng khai thác gỗ.
Nhưng các đối tượng này không chấp hành.
Mà còn thách thức, ngang nhiên cưa đốn, chặt hạ gỗ.
Họ không kể ngày hay đêm lén lút vào rừng với nhiều thủ đoạn liều lĩnh.
Bất chấp pháp luật để dùng máy cưa, xe máy vào rừng chặt hạ gỗ trái phép.
Ban quản lý rừng phòng hộ cũng đã có văn bản báo cáo gửi các cơ quan chức năng từ tháng 11 năm 2000.
Tuy nhiên, việc phối hợp lực lượng tiến hành truy quét vẫn chưa thực hiện một cách hiệu quả.
Người dân là lợi dụng để khai thác gỗ trái phép.
Trước tình hình đó thì lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng mặc dù rất là mỏng nhưng mà đã tập trung.
Nhưng mà người dân thì là manh động, tập đông người.
Lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng thì không có gì trong tay cả.
Nhưng mà khi phát hiện thì là đã phối hợp điện báo về lực lượng kiểm lâm địa bàn và chính quyền xã.
Để tăng cường công an về là lên phối hợp để bắt giữ.
Nhưng mà khi phát hiện người lên đến thì người dân.
Cho nên cái việc bảo vệ hết sức là khó khăn.
Như vậy, mặc dù được các cơ quan chức năng phát hiện từ cuối năm 2000.
Nhưng đến nay, tình trạng chặt phá rừng phòng hộ tự nhiên ở Quảng Trị vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.